Nhằm tôn vinh ý chí, khát vọng và nghị lực lớn lao của cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Mới đây tại nhà hát Âu Cơ Hà Nội, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam phối hợp với Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân đã tổ chức chương trình nghệ thuật Xuân Trường Sa.
Qua 7 lần tổ chức, chương trình Xuân Trường Sa đã nhận được sự quan tâm sâu sắc của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cũng như sự ủng hộ thiết thực của các tổ chức cá nhân và toàn xã hội, góp phần thể hiện tình cảm chân thành của người dân đất liền với các chiến sĩ hải quân.
Cũng như là cầu nối những tấm lòng hảo tâm của các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và cá nhân đối với cán bộ, chiến sĩ nơi biển đảo xa.
Chương trình diễn ra với nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc được thể hiện bởi các nghệ sĩ, ca sĩ được công chúng mến mộ.
Đặc biệt, điểm nhấn của chương trình năm nay, các nhân vật tham gia giao lưu với khán giả là những cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo tại các đảo.
Điểm đảo đóng quân thuộc quần đảo Trường Sa. Xuân Trường Sa 2020 đã cổ vũ mạnh mẽ ý chí, tinh thần quyết tâm, kiên quyết kiên trì.
Giúp các anh luôn vững tay súng bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.